Trong 2 ngày là ngày 19 và ngày 20 tháng 6, tại thành phố Đà Nẵng, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức tập huấn.
Triển khai điều lệ và hướng dẫn thi hành điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12.
Với sự tham gia của lãnh đạo Liên đoàn Lao động 24 tỉnh thành phố, khu vực miền Trung Tây Nguyên và Công đoàn ngành Trung ương.
Điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12 gồm 11 chương, 35 điều, tăng một chương và giảm 10 điều so với điều lệ khóa 11.
Nội dung ngắn gọn hơn, đảm bảo tính chặt chẽ, ổn định khoa học.
Điều lệ Công đoàn Việt Nam nhiệm kỳ này có nhiều điểm khác biệt mang tính đột phá trong hoạt động công đoàn.
Đây là dịp để các đại biểu tìm ra những ý tưởng, giải pháp hiệu quả áp dụng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo các hoạt động công đoàn tại đơn vị.